Sau thời gian được hưởng trợ cấp của nhà nước, nhiều hộ dân ở ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh đã không còn tư tưởng trông chờ và ỷ lại vào các chính sách.
Thay vào đó, họ cố gắng lao động sản xuất và tự nguyện xin được thoát nghèo.
Chủ động xin ra khỏi hộ nghèo đồng nghĩa với việc không còn được hưởng các chính sách ưu đãi và hỗ trợ.
Song những hộ dân này vẫn rất quyết tâm với lựa chọn của mình.
Bởi điều đó xuất phát từ nhận thức ngày một tiến bộ và từ tấm lòng muốn được chia sẻ với những người có hoàn cảnh khó khăn như mình.
Ở ấp 5, xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, bà Nguyễn Thị Bạch Vân là một trong những hộ nghèo đặc biệt khó khăn.
Lập gia đình, sinh con xong, nghề nghiệp không có.
Cuộc sống của bà mẹ đơn thân là chuỗi ngày chìm trong khó khăn tứ bề.
Thu nhập để nuôi con ăn học phụ thuộc hoàn toàn vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Đến nay, khi người con trai đã trưởng thành, có công ăn việc làm, bà Vân đã quyết định làm đơn tự nguyện ra khỏi diện hộ nghèo.
Cháu nó.
Đi làm là cũng được mấy triệu một tháng đó.
Thì là cái bản thân nó thì nó cũng lo được rồi.
Mình thì cũng tham gia trong công tác xã hội nên mình thấy cũng còn rất là nhiều cái hộ nghèo, nghèo hơn mình nữa.
Mà già khó khăn lắm.
Không có muốn làm cũng không có sức lực để mà làm, bệnh tật rồi, cho nên là thôi sinh ra để nhường cho những cái hộ đó.
3 năm trở lại đây, tại xã Phú Xuân còn có nhiều hộ nghèo cũng tự nguyện làm đơn thoát nghèo như vậy.
Dù thực tế, theo cán bộ phụ trách công tác giảm nghèo của địa phương, mức thu nhập của họ mới chỉ ở ngưỡng ngấp nghé thoát nghèo.
Bà Nguyễn Thị Sâm làm công việc nhặt ve chai cũng là hộ như thế.
Dù sao mình cũng có nhà cửa, cũng công việc mình làm cũng ổn định, cũng có tiền rồi, giờ để cái ghế lại cho người khác ngồi.
Đúng là thực tế là họ cũng ngấp nghé thôi, nhưng mà họ thấy là họ có thể vươn lên được, do đó họ sinh ra.
Để cái phần mà chính sách chăm lo cho một số hộ còn lại còn khó khăn hơn thì đó là những cái điều tốt.
Giảm nghèo bền vững là một trong ba chương trình trọng điểm của huyện Nhà Bè.
Địa phương đã tập trung nhiều giải pháp hỗ trợ về kinh tế, xã hội, tổ chức dạy nghề và giải quyết việc làm cho lao động nghèo.
Đến nay, hộ nghèo trên địa bàn đã giảm từ 7% xuống còn ba.
Đạt được cái kết quả đó là nhờ sự quan tâm nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Từ huyện đến cơ sở và đặc biệt là cái sự nỗ lực vươn lên cái ý chí thoát nghèo từ các hộ dân.
Những căn nhà được dựng nên từ sự bảo trợ tình nghĩa của xã hội.
Nhưng chủ nhân của nó đã biết tự thân thoát nghèo vươn lên, xóa bỏ tư tưởng trông chờ, ỷ lại vào chính sách của nhà nước.
Điều mà hộ nghèo nhiều nơi vẫn chưa thể làm được.